Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề ra mục tiêu kim ngạch xuất khẩu trái cây vào năm 2020 là 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Để đạt được mục tiêu trên thì việc thúc đẩy phát triển bền vững cây ăn quả tại các tỉnh phía Nam là rất quan trọng.
Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho biết, diện tích cây ăn quả khu vực phía Nam ước đạt hơn 596.330 ha.
Chiếm 60% diện tích cây ăn quả cả nước. Tổng sản lượng quả đạt hơn 6,6 triệu tấn, chiếm khoảng 67% sản lượng của cả nước, tăng trên 61% so với năm 2000.
Theo dự báo của FAO, nhu cầu tiêu dùng trái cây của các nước nhập khẩu, trái cây lạ đặc sản gia tăng là rất lớn.
Để trái cây Việt Nam xuất khẩu ổn định, đáp ứng được tiêu dùng thế giới thì việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật để nâng cao chất lượng là rất quan trọng.
Mục tiêu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đặt ra đến năm 2020, tổng diện tích cây ăn quả khu vực phía Nam là 1 triệu ha.
Trong đó các loại cây ăn quả chủ lực chiếm 810.000 ha, tổng sản lượng 9,5 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu sản phẩm quả chiếm hơn 3,6 tỷ đô la Mỹ.